Lãnh đạo Liên minh châu Âu đang nỗ lực mua lại cổ phần của các doanh nghiệp chiến lược mà châu Âu góp vốn nhằm tránh nguy cơ bị nước ngoài thâu tóm.
Liên đoàn Công nghiệp châu Âu cảnh báo các doanh nghiệp sản xuất thép, nhôm, gốm và sợi thủy tinh đang gặp khó khăn do đại dịch, có thể bị Trung Quốc thôn tính.
Pháp đề xuất tạo lập một quỹ hành động mua lại cổ phần của các doanh nghiệp then chốt này.
Quỹ đầu tư đặc biệt này do các nước thành viên Liên minh châu Âu góp vốn, đồng thời châu Âu cũng siết chặt lại điều kiện mua bán doanh nghiệp.
Ý tưởng dùng ngân sách nhà nước tham gia vào vốn của doanh nghiệp chủ chốt được nhiều nước châu Âu tán đồng.
Đây là lần đầu tiên ý tưởng này được triển khai ở cấp độ Liên minh châu Âu như một cách phối hợp hành động nhằm giảm thiểu các hệ quả tiêu cực đối với các quốc gia thành viên.